Liên Hợp Quốc mới đây thông báo các tàu đầu tiên xuất khẩu ngũ cốc của Ukraine sẽ bắt đầu khởi hành.
Từ các cảng ở Biển Đen trong những ngày tới, theo thỏa thuận đạt được giữa Nga.
Ukraine, Thổ Nhĩ Kỳ và Liên Hợp Quốc hồi tuần trước.
Người phát ngôn Liên Hợp Quốc cho biết trung tâm điều phối chung về hoạt động xuất khẩu ngũ cốc của Ukraine.
Có trụ sở tại Istanbul, Thổ Nhĩ Kỳ sẽ sớm liên lạc với ngành vận tải biển.
Và công bố thủ tục chi tiết cho các tàu ngũ cốc của Ukraine.
Từ thủ đô Ankara, Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ cũng bày tỏ hy vọng Nga và Ukraine sẽ tuân thủ trách nhiệm của mình.
Và tránh các hành động vi phạm thỏa thuận xuất khẩu ngũ cốc mới được ký kết.
Cùng ngày, Bộ Quốc phòng Thổ Nhĩ Kỳ đã có cuộc hội đàm với Bộ trưởng Cơ sở Hạ tầng Ukraine.
Trong đó nhấn mạnh tới việc thúc đẩy các chuyến hàng xuất khẩu ngũ cốc đầu tiên sớm nhất có thể.
Nga và Ukraine đã ký kết thỏa thuận xuất khẩu ngũ cốc tại Istanbul vào hôm 22 tháng 7 vừa qua.
Với Thổ Nhĩ Kỳ và Liên Hợp Quốc là các bên đồng bảo lãnh.
Nếu được thực thi, thỏa thuận sẽ giúp giải phóng khoảng 5 triệu tấn ngũ cốc mỗi tháng từ ba cảng của Ukraine.
Góp phần xoa dịu cuộc khủng hoảng lương thực hiện nay.